Ít nhất 2,5 triệu người di cư bị buôn bán trên toàn thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, lãnh đạo thành phố Hà Nội cam kết sẵn sàng hết lòng phục vụ doanh nghiệp.
Ở chiều ngược lại, cộng đồng doanh nghiệp trong và ngoài nước có những nhận định như thế nào về những cố gắng của chính quyền để tạo điều kiện cho họ sản xuất kinh doanh, phát triển bền vững?
Sau đây là ghi nhanh của phóng viên truyền hình nhân dân bên lề Hội nghị Hà Nội 2018, hợp tác đầu tư và phát triển.
Với sự tham gia của khoảng 1.500 đại biểu trong nước và quốc tế, diễn ra vào sáng hôm qua 17 tháng 6.
Ngay trong sáng nay, Hà Nội đã trao quyết định chủ trương đầu tư cho 71 dự án với tổng số vốn gần 400.000 tỷ đồng, tương đương với 17 tỷ đô la Mỹ.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, các tỉnh, thành phố trong vùng, Ban quản lý khu công nghệ cao Hòa Lạc cùng các nhà đầu tư trong và ngoài nước trao 24 biên bản ghi nhớ hợp tác đầu tư.
Trên lĩnh vực với tổng mức đầu tư dự kiến trong thời gian tới khoảng gần 70.000 tỷ đồng.
Kiên định với mục tiêu lấy người dân và doanh nghiệp làm trung tâm để phục vụ, tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, đồng hành cùng doanh nghiệp.
Kết quả trên đã đưa Hà Nội trở thành địa phương đứng thứ hai cả nước về thu hút vốn FDI.
Trong thời gian qua, Hà Nội đã đồng hành và tích cực hỗ trợ cho cộng đồng doanh nghiệp tại thủ đô cũng như các tỉnh lân cận.
Thứ nhất là Hà Nội đã giao cho trung tâm.
Xúc tiến đầu tư thương mại du lịch thành phố Hà Nội và các sở ban ngành để giúp cho các doanh nghiệp Hà Nội có thể tham gia vào một cái chuỗi liên kết để hợp tác giữa các tỉnh thành.
Hà Nội cũng đã thúc đẩy các hoạt động làm việc với các cái tham tán thương mại của các nước đóng tại Hà Nội và các tham tán của Việt Nam đóng tại các nước.
Để làm sao tạo thành những cái cung cầu hàng hóa để giúp các cái sản phẩm, đặc biệt các cái.
Sản phẩm.
Lực của Hà Nội có thể cung cấp các cái dịch vụ, các sản phẩm để làm sao thành phố Hà Nội đưa các doanh nghiệp hội nhập và phát triển một cách thành công.
Đây là lần thứ ba liên tiếp thành phố mở hội nghị thu hút đầu tư để đẩy mạnh phong trào đầu tư của các doanh nghiệp.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội khẳng định sẽ tiếp tục ưu tiên và kêu gọi đầu tư các dự án công nghệ cao, công nghệ mới, năng lượng sạch.
Và các dự án liên kết phát triển vùng, các dự án xây dựng nhà ở cho công nhân.
Ngoài ra còn có các nhà máy xử lý rác thải, xử lý bùn, xây dựng nông nghiệp công nghệ cao.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội có kế hoạch rất rõ ràng với các nhà đầu tư, khiến chúng tôi tự tin hơn với các chính sách và ưu đãi.
Hơn nữa, các công ty tại Việt Nam sẵn sàng hợp tác với chúng tôi.
Đặc biệt là với những doanh nghiệp mới như doanh nghiệp xử lý chất thải.
Hà Nội nằm trong 15 địa phương dẫn đầu về chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI.
Cho thấy nỗ lực rất lớn của thành phố Hà Nội trong những năm gần đây.
Tôi tin tưởng Hà Nội sẽ tiếp tục là điểm đến hấp dẫn của các nhà đầu tư.
Những năm gần đây, hoạt động cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh và xúc tiến thương mại của thủ đô đã đạt được những hiệu quả thiết thực.
trong hoạt động thu hút đầu tư hà nội đã tổ chức được các hội nghị xúc tiến thương mại của thủ đô
Tổ chức được các hội nghị xúc tiến đầu tư có quy mô lớn, tập hợp đông đảo cộng đồng doanh nghiệp trong và ngoài nước tham gia.
Hà Nội đã giới thiệu tổng thể về môi trường đầu tư kinh doanh, những chính sách biện pháp mới để mời gọi các nhà đầu tư.
Với sự tham gia của lãnh đạo chính phủ, các bộ ngành, các tổ chức quốc tế trong và ngoài nước.
Có thể xem đây là những chiến dịch quảng bá tổng thể về đầu tư Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam tổ chức chương trình gặp gỡ các doanh nghiệp vì trẻ em Việt Nam năm 2000.
Qua đó tri ân các doanh nghiệp thời gian qua đã có nhiều đóng góp cho quỹ nhằm thực hiện các hoạt động nhân đạo vì trẻ em Việt Nam.
Trong 6 tháng đầu năm 2018, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam đã hỗ trợ cho gần 30.000 lượt trẻ em trên toàn quốc với tổng giá trị hỗ trợ.
trong đó các em đều có thể gặp gỡ các doanh nghiệp vì trẻ em việt nam
Các em được hỗ trợ với nhiều hình thức bao gồm phẫu thuật tim, phẫu thuật nụ cười, học bổng, dụng cụ học tập, xe đạp hỗ trợ sữa.
Tại buổi gặp gỡ, các doanh nghiệp cũng ký kết thỏa thuận tài trợ cho quỹ từ 1 đến 3 năm liên tục với tổng giá trị hơn 10 tỷ đồng.
Chương trình cũng tiếp tục vận động sự đóng góp từ các doanh nghiệp, mạnh thường quân để tổ chức thành công chương trình Vì trẻ em biển đảo tại Đà Nẵng vào cuối tháng 6.
Nhằm hỗ trợ con em các chiến sĩ biển đảo và con ngư dân có hoàn cảnh khó khăn.
Cứ mỗi sáng thứ bảy của tuần thứ nhất và thứ ba trong tháng, các bạn đoàn viên khối chính quyền trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Lại có mặt tại tổ một cửa trung tâm quận huyện và các phường xã để tư vấn hỗ trợ người dân về thủ tục hành chính và tiếp cận dịch vụ công trực tuyến.
Tại quận Liên Chiểu, hoạt động này được triển khai từ giữa năm 2016.
Nhận thấy nhu cầu cần hỗ trợ của người dân.
Mỗi khi đến làm các thủ tục hành chính là cần thiết, quận đoàn đã mở rộng mô hình không chỉ ở tổ một cửa của Ủy ban nhân dân quận.
Mà ở tất cả các phường và linh động về tận khu dân cư để người dân tiện lợi trong việc đi lại.
Thì đối với chương trình này thì em cũng là một trong những người tích cực tham gia vào những ngày đầu tiên, thì với vai trò là tuổi trẻ và hưởng ứng cái phong trào ba hơn của thành đoàn và một cái cán bộ công chức trẻ, thì khi mà giúp đỡ được nhân dân để hoàn thành một cái thủ tục một cách nhanh chóng nhất.
Tại những buổi tư vấn, người dân được hỗ trợ tận tình và rõ ràng về tất cả những thủ tục hành chính mọi người quan tâm.
Từ đất đai, pháp lý, hộ tịch cho đến hỗ trợ xử lý hồ sơ tại các địa phương, đơn vị.
Tùy theo điều kiện thực tế tại địa phương, các lĩnh vực, bảo đảm tiếp nhận, giải quyết thủ tục hành chính cho người dân và doanh nghiệp.
Đẩy nhanh tiến độ giải quyết các hồ sơ của nhân dân.
Về vấn đề tư vấn là chú rất hài lòng với cái việc là hướng dẫn cho chú làm thủ tục trong vấn đề là chính phủ điện tử.
Thực hiện cái nhiệm vụ của chính phủ điện tử.
Với mỗi ngày thì thủ tục này sẽ là gần gũi và sẽ rút ngắn được thời gian nhiều hơn.
Mà người dân bớt được cái vấn đề đi lại.
Đây là hoạt động ngày thứ bảy tình nguyện hỗ trợ nhân dân về thủ tục hành chính.
Do Thành đoàn Đà Nẵng triển khai từ tháng 6 và sẽ đồng loạt thực hiện trên toàn thành phố.
Tại bộ phận tiếp và trả kết quả của Ủy ban Nhân dân phường, xã, quận, huyện.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh, Phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Phòng cảnh sát giao thông và các đội cảnh sát giao thông tại các quận, huyện, thành phố.
Ban Thường vụ Thành đoàn sẽ triển khai rộng hơn cái mô hình này.
Trên diện rộng tại các địa bàn, các quận huyện.
Sẽ đều triển khai cái chương trình này và các dịch vụ mà chúng tôi tập trung hướng đến.
Khi người dân sử dụng nhiều nhất.
Đó là những cái việc như là thủ tục về đất đai.
Trên lĩnh vực tư pháp hộ tịch cũng như trên lĩnh vực quản lý đô thị.
Đó là những cái mảng mà người dân tham gia sử dụng những dịch vụ đó thường xuyên.
Và người ta sẽ tiếp cận một cách thuận tiện hơn.
Hình ảnh các bạn đoàn viên thanh niên tình nguyện đến các điểm sinh hoạt.
và các khu dân cư để hỗ trợ nhân dân vào các ngày thứ bảy.
Đã tạo nên ấn tượng đẹp trong lòng người dân.
Điều này thể hiện rõ trách nhiệm và vai trò của.
Tuổi trẻ trong đổi mới và xây dựng văn hóa giao tiếp, ứng xử.
Tạo sự hài lòng cho công dân khi đến các cơ quan, đơn vị làm việc.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia chiều 17 tháng 6 cho biết.
Vùng áp thấp ở phía bắc Biển Đông mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Lúc này sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Hồi 19 h ngày 17 tháng 6.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,2 độ vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông bắc.
Với tốc độ khoảng 5 đến 10 km một giờ.
Đến 19 h ngày 18 tháng 6, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc, 116,5 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.

Từ 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Vùng biển phía Đông Bắc, khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Và có mưa rông mạnh, biển động mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Hải Phòng phân luồng giao thông chống ùn tắc.
Tại khu vực bến Phà Gót đi Cát Bà.
Xung quanh vụ giáo viên cơ sở mầm non quỳ gối ở Thanh Chương.
Để điều phối giao thông giảm ùn tắc.
Nhằm bảo đảm an toàn cho khách du lịch đến với đảo Ngọc Cát Bà.
Sở Giao thông Vận tải thành phố Hải Phòng đã có phương án.
Điều tiết giao thông tại khu vực bến phà Gót.
Bến phà kết nối giữa đất liền và khu du lịch Cát Bà.
theo đó từ ngày hai mươi hai tháng sáu

Các loại phương tiện xe tải lưu thông hai chiều trên tỉnh lộ 359.
Đoạn từ km 23 350 đến km.
23+450. Thời gian cụ thể từ thứ hai đến thứ năm.
Từ 8 giờ đến 19 giờ.
Thứ sáu từ 8 giờ đến 21 giờ.
Thứ bảy và chủ nhật từ 5 giờ đến 21 giờ.
Cấm tất cả các loại xe khách 29 chỗ trở lên.
Lưu thông hai chiều trên tỉnh lộ 356.
Đoạn từ km 23 350 đến km 23.
Vào các ngày thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật.
Công ty cổ phần bảo đảm giao thông đường thủy Hải Phòng.
Bố trí nhân viên mặc đồng phục hỗ trợ hành khách vận chuyển hành lý.
Lên xuống xe và qua phà.
Lắp đặt mái che từ barrier đến bến phà.
Hướng dẫn xe vào bãi đỗ xe và trông xe miễn phí.
Tỉnh Kiên Giang thực hiện khẩn trương các biện pháp phòng chống.
Ngăn chặn dịch bệnh trên tôm nuôi.
Đang diễn biến phức tạp tại những vùng sản xuất trọng điểm.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất những thiệt hại cho nông dân.
Theo Tri cục Chăn nuôi và Thú y Kiên Giang.
Đến trung tuần tháng 6, tổng diện tích nuôi tôm bị thiệt hại toàn tỉnh.
Từ đầu vụ đến nay là hơn 7.350 hectare.
Với trên 400 ổ dịch bệnh phát sinh ở 103 ấp, 32 xã, 9 huyện.
Các bệnh gây hại tôm nuôi bao gồm đốm trắng.
Hoại tử gan tụy cấp tính, bệnh còi, bệnh phân trắng và sốc môi trường.
Tập trung nhiều ở các huyện vùng sản xuất U Minh Thượng là An Minh.
An Biên và U Minh Thượng. Tôm này hàng năm mấy năm về trước đó ha, thì nuôi tôm một năm chỉ thu hoạch 15 công, có khi 60-70 triệu. Nhưng mà hiện
Giờ năm 2018 này nó tôm thất rồi nó thiệt hại rất nhiều. Dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn.
Trong thời gian tới, ảnh hưởng của thời tiết.
Nhất là tình trạng nắng nóng.
Gây gắt và xuất hiện mưa đầu mùa sẽ làm cho môi trường ao nuôi biến động xấu.
Ảnh hưởng lớn đến sức khỏe và làm tôm nuôi dễ bộc phát bệnh.
Vì vậy, khuyến cáo hướng dẫn người nuôi tôm áp dụng đồng bộ các giải pháp.
Về quản lý chăm sóc ao nuôi tôm, hàng ngày đo các thông số môi trường.
Theo Tổng cục Thủy sản, kết quả quan trắc môi trường vùng nước cấp vùng nuôi tôm nước lợ.
Tại một số tỉnh trọng điểm khu vực phía Bắc, Nam Trung Bộ.
Đồng bằng sông Cửu Long trong tháng 4 và tháng 5.
Đã phát hiện sự có mặt của tác nhân gây bệnh hoại tử gan tụy cấp và đốm trắng.
Bên cạnh đó, dự báo trong thời gian tới.
Thời tiết diễn biến bất thường như ngày nắng nóng, chiều tối có mưa rào.
Là một số yếu tố môi trường biến động như nhiệt độ, độ mặn.
Là những tác nhân cao dẫn tới sự bùng phát bệnh đốm trắng.
Và hoại tử gan tụy cấp trên tôm nuôi.
Huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc hiện có hơn 120 hectare trồng thanh long đỏ.
Cây thanh long đỏ không chỉ giúp nông dân xóa nghèo.
Vươn lên làm giàu nhanh chóng.
Mà còn góp phần quan trọng trong quá trình thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia.
Về xây dựng nông thôn mới ở nhiều địa phương trong huyện.
Về xã Vân Trục hôm nay, đi đâu cũng nghe nông dân bàn chuyện chuyển đổi cơ cấu sản xuất nông nghiệp.
Trong đó thanh long vẫn là cây chủ lực.
Gia đình bà Đỗ Thị Kim, khu 5 xã Vân Trục là một trong những hộ đầu tiên ở Vân Trục.
Dám mạnh dạn bỏ cây bạch đàn để trồng cây thanh long đỏ.
Sau 5 năm chuyển đổi đất đồi rừng sang trồng thanh long.
Với hơn 3 trụ thanh long ruột đỏ, thu hoạch 3 vụ một năm.
Trừ chi phí, mỗi năm gia đình bà thu lãi từ 500 đến 600 triệu đồng.
Và giải quyết việc làm cho các thành viên trong gia đình. Cây thanh long này đặc biệt của nó là nó từ ngày tôi làm đến bây giờ là tôi chưa có phải sử dụng một cái loại thuốc trừ sâu nào cả. Vâng, đấy, chỉ có thỉnh thoảng có những cái con kiến hôi, kiến hiếc thì thế thôi, chứ tôi không phải gì phải dùng cái gì hết, không phải dùng một loại thuốc trừ sâu nào cả. Mình chỉ có chăm bón nó để cho nó ra hoa kết trái thôi, chứ còn không phải sử dụng một loại thuốc bảo.
Việc chuyển đổi trồng thanh long ruột đỏ đem giá trị từ 10 đến 15 lần.
So với cây bạch đàn, sắn và các loại cây ăn quả truyền thống khác.
Tuy nhiên, một điều mà người trồng thanh long ở Vân Trục lo lắng hiện nay.
Là đầu ra cho quả thanh long ruột đỏ vẫn do thương lái các nơi đến mua.
Chứ chưa có một cơ quan tổ chức nào đứng ra nên nhiều khi quả thanh long ruột đỏ bị ép giá.
Có khi mất đến một nửa giá, nhất là vào thời điểm thanh long chín nhiều.
Đầu ra sản phẩm của mình thì đa số là các thương lái người ta đến mua.

Để bao tiêu cho sản phẩm cho bà con cả.
Về giá cả nhiều lúc mà nó bội thu ở tất cả các khu vực thì giá thương lái người ta mua.
Người ta cũng ép mình xuống gần 10 giá liền so với cách đây khoảng hơn một tuần.
Xác định đây là cây ăn quả mang tính hàng hóa.
Có hình thái quả và chất lượng đặc trưng có thể tạo nên thương hiệu cho Lập Thạch.
Ủy ban nhân dân huyện đã xây dựng dự án trồng cây thanh long ruột đỏ.
Với diện tích 100 hectare trên ba xã là Vân Trục, Xuân Hòa, Ngọc Mỹ.
Sản phẩm thanh long ruột đỏ của huyện Lập Thạch có thể được tiêu thụ.
Ở các thị trường ngoài tỉnh Vĩnh Phúc cũng như là có thể xuất khẩu ra nước ngoài.
Chúng tôi cũng thực hiện một số công việc rất là quan trọng.
Cái thứ nhất là thực hiện phát triển.
Quy hoạch vùng thanh long theo cái vùng trọng điểm và có cái quy mô để đảm bảo khối lượng hàng hóa.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi khuyến cáo và định hướng cho nhân dân.
Là phát triển cái cây thanh long ruột đỏ này theo cái quy trình sản xuất an toàn VietGAP.
Năm 2015, sản phẩm thanh long ruột đỏ của huyện Lập Thạch.
Được Cục Sở hữu trí tuệ Việt Nam, Bộ Khoa học Công nghệ cấp bằng công nhận thương hiệu.
Mới đây đã có 1 tấn thanh long ruột đỏ Lập Thạch.
Lần đầu tiên đã được xuất sang thị trường Malaysia.
Đây là bước ngoặt mở ra triển vọng giúp người trồng thanh long ruột đỏ Lập Thạch đầu tư.
Mở rộng sản xuất, tạo cơ hội làm giàu cho người dân ở huyện miền núi còn nhiều khó khăn này.
Một cơ sở mầm non tư thục tại Nghệ An chưa hoàn tất các thủ tục pháp lý.
Nhưng đi vào hoạt động hơn một năm trở lại đây.
Mới đây, cơ quan chức năng địa phương kiểm tra.
Yêu cầu đình chỉ hoạt động thì nhiều giáo viên tại cơ sở này đã quỳ gối cầu xin chính quyền địa phương.
Cho phép cơ sở này tiếp tục hoạt động giảng dạy.
Sau khi những hình ảnh giáo viên quỳ gối cầu xin được đăng tải trên mạng xã hội.
Đã nhanh chóng thu hút được sự quan tâm rất lớn từ dư luận và có nhiều ý kiến trái chiều.
Ngày 12 tháng 6, sau khi kết thúc buổi làm việc giữa Ủy ban Nhân dân thị trấn Thanh Chương.
Huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An với những cán bộ giáo viên quản lý nhóm trẻ mầm non tư thục tuổi thơ.
Nhiều giáo viên của cơ sở này đã khóc và quỳ gối để xin lãnh đạo địa phương không đóng cửa cơ sở giáo dục này.
Khi đó đây chúng em đã cầu xin Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn là sẽ gia hạn thêm cho trường chúng em để hoàn thành hồ sơ thủ tục.
Nhưng mà chủ tịch thị trấn bảo là không thể được, cho nên là bản thân của tất cả giáo viên trong trường là vô cùng thất vọng.
Bản thân nguyện vọng của phụ huynh cũng mong muốn là nhà trường sẽ được tiếp tục hoạt động để cho giáo viên có cơ hội.
Có công ăn được việc làm, cho nên bản thân của em xuất phát từ cái nguyện vọng, từ công ăn việc làm của chúng em.
Vì nguyện vọng phụ huynh, vì môi trường học tập rất là tốt và phụ huynh rất là hài lòng, tin tưởng, cho nên xuất phát từ bản thân là em muốn quỳ để cầu xin.
Với cái việc mà các cô giáo quỳ trong cái hình ảnh một số clip đã đưa lên thì theo tôi đây là một hình ảnh hết sức phản cảm.
Chính các cô giáo đó trong một cái phút suy nghĩ thiếu chín chắn thì các cô đã tự đánh mất cái vai trò, cái vị trí của người giáo viên.
Đặc biệt đó là hình ảnh của người giáo viên đất Lam Hồng mà chúng ta, ông cha ta và dân tộc ta đã xây dựng và đã tôn vinh các nhà giáo.
Dù chưa đủ điều kiện pháp lý để hoạt động, thế nhưng vào tháng 4 và tháng 6 năm 2017, Ủy ban nhân dân.
Thị trấn Thanh Trương lại ra hai quyết định cho phép công ty cổ phần xây dựng và giáo dục Minh Sang.
Thành lập hai nhóm trẻ mầm non hoạt động với số lượng 230 cháu.
Cái việc cấp phép đó thực ra mà nói là để là cũng là cái giải pháp cấp bách đấy.
Cho nên xét về đúng quy định là anh phải có được quyền sử dụng đất nó mới cấp phép được.
Anh được quyền sử dụng đất này, rồi có cơ sở vật chất này.
Mới cấp phép được.
Sau các đợt kiểm tra của các cơ quan chức năng, ngày năm tháng 6 năm 2018.
Ủy ban nhân dân thị trấn Thanh Trương đã có văn bản yêu cầu nhóm trẻ mầm non tuổi thơ.
Tạm dừng tất cả mọi hoạt động chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục trẻ.
Thế nhưng hiện tại cơ sở này vẫn không chấp hành.
Trước sự việc này, đề nghị chính quyền và các cơ quan chức năng huyện Thanh Chương.
Và tỉnh Nghệ An sớm vào cuộc để xử lý thấu tình đạt lý nhằm đảm bảo quyền lợi cho người dân.
Trên địa bàn vùng cát huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Nhiều công trình nước sạch được đầu tư hàng tỷ đồng.
Sau một thời gian đưa vào sử dụng, các công trình này đã hư hỏng.
Nhưng không được tu sửa nên bỏ hoang.
Vào thời kỳ nắng hạn như hiện nay càng làm cho tình trạng thiếu nước sạch trở nên khó khăn hơn.
Ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của nhiều hộ dân nơi đây.
Đây là trạm bơm nước của thôn Lê Xá, xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Theo người dân địa phương cho biết.
Do cháy tụ điện nên trạm bơm không hoạt động được.
Hiện trạm bơm đã trở thành nhà kho của thôn.
thôn lê xá xã vĩnh sơn huyện vĩnh linh có hai công trình nước sạch
Của tỉnh ra kiểm tra xem xét và khắc phục nhưng đến nay cũng là chưa có.
Cơ quan nào là về là khắc phục sửa chữa. Thôn Lê Xá, xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Linh có hai công trình nước sạch do.
Trung tâm nước sạch và Vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Quảng Trị đầu tư năm 2007 và năm 2009.
Với tổng số tiền hơn 2,5 tỷ đồng.
Ngoài đầu tư nguồn vốn của nhà nước.
Mỗi hộ dân còn đóng góp thêm kinh phí để lắp đặt hệ thống dẫn nước đến gia đình mình.
Khi tôi đầu tư cái nguồn nước.
Nguyên chắc cái tiền ống mà dẫn từ đó vô trong nhà.
Vô trong nhà này là hết 1,3 triệu.
Nhưng mà dùng nước mua được mua năm.
Thì vừa tát nước lên dư thế.
Đấy, ở đây tôi là cái thứ nhất là bị phèn.
Cái thứ hai là vì nhiễm là vì thuốc sâu thuốc cỏ thế.
Chúng tôi ở đây là sợ nhất là nguồn nước rồi đó.
Tôi thì chứ là bơm lên rồi thì phải lọc qua là 3,3 hệ thống lọc.
Thời gian qua, hai công trình nước sạch này không còn hoạt động.
Cứ đến mùa nắng hạn là hơn 300 hộ dân.
Với gần 600 nhân khẩu của thôn Lê Xá, xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Linh.
Lại lâm vào tình cảnh khó khăn do thiếu nước.
Cố gắng để chạy một số các dự án.
Một số các chương trình đó mà có cái nguồn đầu tư nó tương đối lớn.
Đề nghị là Ủy ban nhân dân tỉnh rồi Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn.
Vừa rồi cũng đã khảo sát một số các công trình.
Mà có thể nói rằng là lưỡng dụng là cái đập dưng.
Ở trên sông Bến Hải đó.
Thì như vậy đây là một công trình có thể khả thi.
Vừa giải quyết được là vừa nước sinh hoạt.
Sản xuất cho bà con.
Theo chính quyền địa phương, chỉ cần đầu tư từ 100 đến 200 triệu đồng.
Là có thể sửa chữa hai công trình nước sạch này.
Để đưa vào sử dụng bơm nước phục vụ cho người dân trở lại.
Thực trạng này đã làm cho các công trình được đầu tư hàng tỷ đồng.
Trong thời gian qua không phát huy được hiệu quả.
Do thiếu nguồn kinh phí duy tu bảo dưỡng.
Và tình trạng người dân phải dùng nguồn nước.
Không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm vẫn tiếp tục diễn ra.
Trong phần tin quốc tế.
Nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc muốn đầu tư vào Triều Tiên.
Ít nhất 2,5 triệu người di cư bị buôn bán trên toàn thế giới.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngoại trưởng Hy Lạp và Macedonia vừa ký thỏa thuận.
Về việc đổi tên quốc gia Cộng hòa Nam Tư cũ thành Cộng hòa Bắc Macedonia.
Thỏa thuận đổi tên nước mang tính bước ngoặt này được ký kết.
Sau nhiều thập kỷ tranh cãi kéo dài.
vốn làm xấu đi mối quan hệ giữa Hy Lạp và Macedonia thời gian qua.
Khiến ngăn cản tiến trình gia nhập Liên minh châu Âu.
EU và Tổ chức Hiệp ước Quân sự Bắc Đại Tây Dương NATO của Macedonia.
Tuy nhiên, thỏa thuận này vẫn đòi hỏi sự phê chuẩn của cả hai quốc hội.
Cũng như phải tiến hành trưng cầu ý dân tại Macedonia.
Trước đó ngày 15 tháng 6, hãng tin Reuters dẫn các nguồn thạo tin cho biết.
Hy Lạp và Macedonia có kế hoạch ký kết một thỏa thuận liên quan.
Tới việc đổi tên nước Cộng hòa Nam Tư cũ Macedonia trong ngày 17 tháng 6.
Tại khu vực Prespes, một huyện ở biên giới Hy Lạp, Macedonia và Albania.
Kể từ khi Cộng hòa Macedonia tuyên bố độc lập vào năm 1991.
Hy Lạp đã nhiều lần phản đối tên gọi này bởi một tỉnh miền Bắc nước này.
Với những di sản văn hóa tôn nghiêm cũng có tên gọi là Macedonia.
Những diễn biến tích cực gần đây trên bán đảo Triều Tiên như hội nghị thượng đỉnh liên triều.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên đang mở ra cơ hội đầu tư và kinh doanh cho giới doanh nghiệp Hàn Quốc.
Theo kết quả thăm dò vừa được công bố, phần lớn doanh nghiệp của nước này.
Muốn tham gia các dự án phát triển tại.
Triều Tiên, đặc biệt là trong lĩnh vực xây dựng.
Cuộc thăm dò được Hiệp hội Thương mại Quốc tế Hàn Quốc KITA tiến hành.
Với sự tham gia của 1.176 doanh nghiệp Hàn Quốc cho thấy có 80% số doanh nghiệp được hỏi.
Mong muốn tham gia đầu tư tại Triều Tiên một khi các biện pháp trừng phạt quốc tế được dỡ bỏ.
Trong lĩnh vực công nghiệp, có 35% các doanh nghiệp Hàn Quốc xem phát triển cơ sở hạ tầng.
Tại Triều Tiên là lĩnh vực hứa hẹn nhất, tiếp sau là lĩnh vực điện tử, du lịch, dệt may và quần áo.
Tuy nhiên, kết quả thăm dò của KITA cũng cho thấy nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc không có ý định đầu tư.
Vào Triều Tiên do thiếu thông tin tin cậy và lo ngại về việc chính quyền Triều Tiên can thiệp.
Vào hoạt động kinh doanh. Một số doanh nghiệp lo ngại khả năng về sự thay đổi chính trị tại Hàn Quốc.
Dẫn tới chính sách về Triều Tiên cũng thay đổi. Về những tác động của quan hệ liên triều đối với.
Kinh tế Hàn Quốc, có 47% doanh nghiệp cho rằng mối quan hệ này sẽ mang lại kết quả tích cực.
Chỉ có 4% có ý kiến ngược chiều. Thêm vào đó, có 85% cho rằng mối quan hệ giữa hai miền được cải thiện.
Sẽ tác động tích cực đến hoạt động kinh doanh của các công ty này.
Trong bối cảnh Argentina đang rơi vào một cuộc khủng hoảng tài chính tiền tệ nghiêm trọng.
Tổng thống nước này Mauricio Macri vừa thông báo cải tổ nội các.
Bắt đầu bằng các quyết định bãi nhiệm người đứng đầu Bộ Sản xuất và Bộ Năng lượng.
Người được chỉ định thay thế ông Francisco Cabrera giữ chức Bộ trưởng Sản xuất là nhà kinh tế học Dante Sica.
Giám đốc công ty tư vấn kinh tế ABSEP. Đây là một công ty chuyên về lĩnh vực tư vấn các doanh nghiệp và tổ chức trong nước.
Cũng như quốc tế trong các vấn đề quản trị doanh nghiệp, phân tích kinh tế và chính sách công.
Trong khi đó, tân Bộ trưởng Năng lượng Argentina sẽ là ông Javier Iguacel, 44 tuổi, giám đốc cơ quan đường bộ quốc gia.
Ông được đánh giá là một chuyên gia giàu kinh nghiệm tại các doanh nghiệp trong lĩnh vực dầu khí.
Trong đó có Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Argentina YPF và các công ty tư nhân Pecom Energia và Plus Petro.
Đây là bước đi mới nhất của chính phủ Argentina nhằm cải tổ bộ máy trong bối cảnh thị trường tài chính tiền tệ trong nước biến động mạnh thời gian qua.
Argentina vừa trải qua một giai đoạn khó khăn khi thị trường tài chính tiền tệ biến động mạnh.
Buộc chính phủ phải điều chỉnh tăng lãi suất lên mức kỷ lục 40% cũng như bán hơn 10 tỷ đô la Mỹ từ quỹ dự trữ ngoại hối.
Aquarius chở hơn 600 người di cư trái phép được giải cứu trên Địa Trung Hải, tâm điểm của căng thẳng ngoại giao Pháp-Italia trong tuần qua.
Cuối cùng cũng đã cập cảng Tây Ban Nha sau 9 ngày lênh đênh trên biển.
Tuy nhiên, cuộc tranh cãi gay gắt ở châu Âu về cách thức giải quyết vấn đề người di cư được cho là sẽ còn dai dẳng.
Theo Hội Chữ thập đỏ, tàu Dattilo của lực lượng bảo vệ bờ biển Italy đã tiếp nhận 274 người từ tàu Aquarius và đưa những người này về cảng.
Valencia, Tây Ban Nha, an toàn vào lúc 6 giờ 30 phút sáng theo giờ địa phương, tức 11 giờ 30 phút ngày 17 tháng 6 theo giờ Hà Nội.
Trong khi đó, những người di cư còn lại trong tổng số 629 người trên tàu sẽ lên tàu hải quân Orion của Italy hoặc ở lại tàu Aquarius để cập cảng trong những giờ tới.
Những người di cư này sẽ được một đội ngũ gồm hơn 2.000 người, trong đó có 1.000 tình nguyện viên của Hội Chữ Thập Đỏ và 470 phiên dịch viên tiếp đón.
Trước đó hôm 9 tháng 6, tàu Aquarius đã cứu
129 người di cư trái phép tại vùng biển Địa Trung Hải. Trong số này có 123 trẻ em không có người thân đi cùng và 7 phụ nữ mang thai.
Tuy nhiên, cả Malta và Italy đều từ chối mở cảng cho tàu cứu hộ này, khiến tàu Aquarius phải neo đậu ở vùng biển giữa Malta và đảo Sicily của Italy.
Trong một tuyên bố, Thủ tướng Đức Angela Merkel khẳng định vấn đề người di cư là một thách thức lớn và đó cũng là một thách thức đòi hỏi câu trả lời từ các nước châu Âu.
do đó bà merkel đã đặt tên cho tàu aquarius
Merkel coi chủ đề này là một trong những yếu tố quan trọng quyết định sự gắn kết của toàn châu lục.
Bài phát biểu của Thủ tướng Merkel cũng đề cập tới sự hợp tác giữa Đức và Pháp trong vấn đề người di cư đối với châu Âu.
Khẳng định hai nước sẽ tìm câu trả lời cho bốn thách thức lớn hiện nay, gồm chính sách an ninh, quốc phòng, ngoại giao của EU, vấn đề người di cư.
Sự phát triển của liên minh kinh tế và tiền tệ trong tương lai cũng như sự đổi mới của khối.
Các tổ chức quốc tế cũng ý thức rõ ràng tình trạng bế tắc giữa các nước châu Âu trong vấn đề người di cư, đặc biệt là vụ tiếp nhận người nhập cư từ tàu Aquarius.
Hội Chữ thập đỏ hay Bác sĩ không biên giới đã cảnh báo châu Âu cần thay đổi chính sách nhập cư để chấm dứt tình trạng hàng nghìn người di cư bỏ mạng trên biển khi tìm cách đến châu lục này.
Trong khi đó, theo nghiên cứu toàn cầu đầu tiên về tình trạng buôn bán người di cư của Văn phòng Phòng chống tội phạm và ma túy Liên Hợp Quốc vừa công bố.
Trong năm 2016, đã có ít nhất 2,5 triệu người di cư bị buôn bán trên toàn thế giới.
Nghiên cứu của Văn phòng Phòng chống tội phạm và ma túy Liên Hợp Quốc UNODC cho biết, việc buôn bán người di cư xảy ra hầu khắp ở các khu vực trên thế giới.
Mang lại khoản thu nhập bất chính lên tới 7 tỷ đô la Mỹ cho các tổ chức tội phạm buôn người.
Tương đương với số tiền mà Mỹ và các nước Liên minh châu Âu EU dành cho các chương trình viện trợ nhân đạo toàn cầu trong năm 2015.
Ngoài việc ghi nhận 30 tuyến buôn bán người di cư lớn nhất trên toàn thế giới, UNODC phát hiện ra rằng nhu cầu đối với các đường dây buôn người rất cao, đặc biệt từ những người tị nạn.
Nguyên nhân là do cuộc sống của những người muốn di cư tại nước của họ quá nghèo khổ và buộc họ phải chấp nhận mất tiền cho những kẻ buôn người để tìm đến một điểm đến an toàn.
Mưu cầu một cuộc sống tốt hơn ở xứ người. Những số liệu thống kê cho thấy, trong số những trường hợp bị buôn bán có nhiều trẻ em không có người thân đi cùng.
Theo UNODC, đây là những đối tượng dễ bị lừa gạt và lạm dụng.
Nhất. Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.